Tại thành phố Đà Lạt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả chương trình tái canh cà phê giai đoạn 2014-2020 và bàn giải pháp tái canh cà phê hiệu quả trong thời gian tới.
Tính đến nay, tổng diện tích cà phê trồng tái canh và ghép cải tạo tại các tỉnh Tây Nguyên là 118.202 ha, đạt trên 98,5% kế hoạch đến năm 2020 là 120.000 ha, chủ yếu ở tỉnh Lâm Đồng và tỉnh Đắk Nông.
Sau gần 6 năm triển khai thực hiện, chương trình tái canh cà phê đã trẻ hóa vườn cây cà phê già cỗi. Qua khảo sát, có 98% các diện tích trồng xen canh mang lại hiệu quả kinh tế cao cho bà con nông dân.
Bên cạnh đó, dự án VNSat đã tổ chức đào tạo tập huấn cho gần 20.000 hộ dân về các giải pháp kỹ thuật nhằm tái canh bền vững và thích ứng biến đổi khí hậu.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi thảo luận đưa ra các giải pháp tái canh cà phê hiệu quả trong thời gian tới, với mục tiêu đến năm 2025 duy trì ổn định diện tích 600.000 ha, năng suất 2,7 đến 2,9 tấn một ha, sản lượng 1,8 đến 2 triệu tấn một năm, tái canh và ghép cải tạo thêm từ 30 đến 40.000 ha.